Tại Nghệ An, qua công tác điều tra cơ bản, Công an huyện Quỳ Hợp vừa phát hiện một vụ việc.
Lợi dụng chương trình 135 của chính phủ để thu hàng trăm triệu đồng của người dân.
Thủ phạm trong vụ án này là Đinh Hồng Anh, 41 tuổi, nguyên là kế toán Ủy ban nhân dân xã Nghĩa Xuân.
Huyện Quỳ Hợp giai đoạn 2013-2020. Đối tượng này đã lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Để thu 235 triệu đồng của người dân xóm Đột Tân và xóm Mó, xã Nghĩa Tân với lý do.
Là xây dựng nhà văn hóa. Tuy nhiên, hai công trình nói trên là dự án được thanh toán.
Từ nguồn vốn 135 của chính phủ. Hội đồng Nhân dân xã Nghĩa Tân cũng không có chủ trương thu tiền của người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳ Hợp đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Đinh Hồng Anh về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.